Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Cộng hòa Pháp, tiếp theo các hoạt động tiếp xúc và làm việc song phương.
Với các đối tác thuộc chính quyền, quốc hội và một số đảng chính trị tại Pháp.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Đối ngoại Trung ương dẫn đầu đã cùng với Đảng Cộng sản Pháp tiến hành hội thảo lý luận lần thứ ba.
Giữa hai đảng trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 6.
Hội thảo với chủ đề những cơ hội và thách thức chủ yếu trong giai đoạn hiện nay.
Đối với vai trò chính trị của Đảng Cộng sản Pháp tại châu Âu và đối với sự nghiệp đổi mới phát triển đất nước của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận phân tích làm sâu sắc hơn cả về mặt lý luận và thực tiễn về những vấn đề được nêu ra.
Các đại biểu cũng chia sẻ thông tin và phân tích về xu hướng chủ nghĩa dân túy và cánh hữu đang chiếm ưu thế.
Tại chính trường châu Âu, về vấn đề hòa bình, an ninh, an toàn hàng hải và hàng không tại Biển Đông.
Về những thách thức do chủ nghĩa bảo hộ, cạnh tranh thương mại không lành mạnh, biến đổi khí hậu và môi trường xuống cấp.
Những mặt trái của khoa học và công nghệ mang lại.